Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán, trên khắp các tuyến phố tại Hà Nội, thị trường hoa quả Tết nhộn nhịp phục vụ nhu cầu người tiêu dùng.
Sau khi mở bán ra thị trường, pháo hoa của công ty Z121 bị đẩy giá cao hơn giá niêm yết từ 1,5 tới 2 lần.
Sau thời gian đối mặt với rất nhiều khó khăn, doanh nghiệp dệt may bứt phá sau ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 25 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Tất cả các hệ thống siêu thị đã công bố sẽ hoạt động đến 12 giờ ngày 29 Tết.
Và mở cửa trở lại từ mùng 2 Tết Nhâm Dần.
Các siêu thị Bixi, Hapro, Copmart, Winmart sẽ mở cửa hoạt động đến ngày 29 Tết.
Và sẽ mở cửa trở lại bắt đầu từ mùng 2 Tết với hệ thống siêu thị Bixi.
Hapro sẽ mở cửa vào mùng 3 Tết, Copmart và Winmart, Winmart Cộng sẽ mở cửa từ mùng 4 Tết.
Riêng hệ thống siêu thị AEON như truyền thống vẫn sẽ mở cửa vào ngày mùng 1 Tết.
Do đó, toàn bộ hệ thống siêu thị này sẽ hoạt động liên tục từ 8 giờ sáng đến 23 giờ hàng ngày.
Trong cả 3 ngày Tết chính thức. Cùng với AEON thì toàn bộ các cửa hàng siêu thị của Circle K.
Cũng phục vụ xuyên Tết cho khách hàng, bao gồm cả đêm giao thừa.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán nên trên khắp các tuyến phố tại thủ đô Hà Nội.
Thì nhiều loại hoa quả đã được bày bán để phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Trong những ngày năm mới cận kề.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
9 giờ sáng, tại phố Doãn Kế Thiện.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội. Nhiều loại hoa quả đã được bày bán tại chợ, thu hút người dân mua bán.
Có mặt tại chợ từ sáng sớm, chị Nguyễn Thanh Nga muốn chọn cho mình.
Những loại hoa quả đẹp để bày mâm ngũ quả.
không chỉ ở những chợ dân sinh những vườn đầu mối hoa quả quanh hà nội
Họ không mua sắm nhiều thì cô mua ít hơn mọi năm. Dân mình thì thường họ vẫn hay ăn quả của hoa quả của Việt của mình thôi. Nhập khẩu thì bán được ít hơn. Không chỉ ở những chợ dân sinh, những vườn đầu mối hoa quả quanh Hà Nội cũng đang nhanh chóng đưa những chuyến hàng cuối cùng tới các đại lý hoa quả. Năm nay là
Vật thủ so với những năm trước là ít hơn, bởi vì năm nay có những đám tuổi nó kém đi là cho quả là ít hơn.
Và số lượng vườn so với các năm là nó.
Bị thụt lại bắt đầu từ ngày 20 đến ngày 27 Tết hoặc là từ ngày 18.
Từ ngày hôm nay, từ ngày hôm qua bắt đầu là dân cắt hàng thì bán đến tận từ 20 đến tầm.
Vào ngày này, các mặt hàng trái cây tăng giá nhưng mức tăng không quá mạnh.
Người dân nên tranh thủ đi mua sớm, chọn lựa cho mình những hoa quả đẹp ưng ý.
Với thủ đoạn lừa đảo kêu gọi góp vốn để đầu tư mua đất.
Nguyễn Thị Lành.
Trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng nhiều thủ đoạn nhằm mục đích tạo lòng tin, Nguyễn Thị Lành đã kêu gọi người thân.
Bạn bè cùng góp tiền để Lành đầu tư mua đất sinh lợi nhuận.
Sau khi nhận được tiền, Lành sử dụng một phần để trả lãi nhằm lấy lòng tin.
Để họ tiếp tục chuyển thêm tiền đầu tư cho Lành, phần còn lại Lành sử dụng để tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Lành đã nhận tiền từ nhiều người với số tiền là hơn 16,4 tỷ đồng.
Và đến cuối năm 2021 thì không còn khả năng chi trả.
Nên các nạn nhân đã viết đơn tố cáo đối tượng đến cơ quan công an.
Thưa quý vị, dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2020 đang tới 22 đang tới rất gần.
Và để phục vụ nhu cầu của người dân thì công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21.
Đã sản xuất và bán ra thị trường nhiều loại pháo hoa.
Không tiếng nổ.
Tuy nhiên, khi mà các mặt hàng pháo hoa này được mở bán.
Thì một số đại lý tại Hà Nội đã đẩy giá sản phẩm lên cao hơn giá niêm yết từ 1,5 đến 2 lần.
Việc này ảnh hưởng rất lớn tới nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
8 giờ sáng, tại cửa hàng pháo hoa số 1, địa chỉ tại khu đô thị Văn Phú, Hà Đông.
Đã có rất đông khách đến hỏi mua.
Theo nhân viên cửa hàng, chọn gói một bộ sản phẩm pháo hoa bao gồm một dàn phun viên.
Một gói ống phun hoa lửa cầm tay và một gói ống phun nước bạc có giá 1 triệu đồng.
Tuy nhiên, theo niêm yết được đăng trên website của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21.
Giá của các sản phẩm trên có tổng 466.000 đồng, tức giá tại đại lý đã tăng gấp 2 lần so với giá niêm yết.
Trên các trang mạng xã hội, việc mua bán pháo hoa không nổ cũng diễn ra tấp nập.
Với mức giá trên trời gấp 3, thậm chí gấp 4 lần so với giá niêm yết của công ty Z21.
Tuy giá đẩy cao, nhưng các bài viết đăng pháo hoa trên Facebook đều nhận được rất nhiều lượt tương tác, bình luận hỏi mua.
Vì lý do khan hiếm hàng nên nhiều người dân vẫn sẵn.
Sàng chấp nhận bỏ ra một số tiền lớn, gấp 2 đến 3 lần giá niêm yết để có thể sở hữu loại pháo hoa như ý muốn. Theo quy định tại khoản 5 điều 5 của Nghị định 137 năm 2020 có quy định rằng.
Là nghiêm cấm việc trao đổi, tặng cho, cầm cố pháo hoa nổ. Đấy, như vậy là cái hành vi này là hành vi vi phạm điều cấm.
Và với hành vi vi phạm điều cấm này mà các cá nhân khi đã mua được các cái pháo hoa nổ này.
Tiếp tục có hành vi mua bán vận chuyển trái phép thì sẽ bị xử phạt tiền từ 5 đến 10 triệu đồng.
Theo quy định tại khoản 4 điều 10 Nghị định 167 năm 2013.
Cũng nằm trong danh sách các cửa hàng bán pháo hoa không nổ được cấp phép tại Hà Nội.
Nhưng khác với cửa hàng pháo hoa số 1, cửa hàng số 15 phố Đặng Tiến Đông, phường Trung Liệt, quận Đống Đa.
Dù mặt hàng khan hiếm nhưng vẫn bán đúng giá niêm yết của công ty Z21 đưa ra.
Người dân rất là háo hức.
Cho cái việc dịp Tết Nguyên đán này, đâm ra là người dân kéo đến rất là đông.
Và họ sẵn sàng xếp hàng chờ đợi để có thể mua được sản phẩm về để sử dụng.
Dịp Tết Nguyên đán cận kề, nhu cầu mua pháo hoa không nổ của người dân ngày càng cao.
Tuy nhiên, người dân nên cân nhắc lựa chọn các cửa hàng, đại lý bán đúng giá niêm yết.
Bên cạnh đó, việc đẩy giá pháo hoa lên để thu lợi nhuận của một số cửa hàng cá nhân là hành động vi phạm pháp luật.
Các cơ quan chức năng cần vào cuộc để xử lý, đảm bảo quyền lợi cho nhân dân.
Theo thông tin từ nhà máy Z121 thì tất cả giá pháo hoa đã được niêm yết công khai.
Vì vậy, công ty sẽ xử lý những đại lý bán cao hơn giá niêm yết theo đúng quy chế của nhà máy.
Và tiếp theo mời quý vị sẽ cùng điểm qua những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Hôm nay, ngày ông Công ông Táo nên giá bán lẻ nhiều loại trái cây.
tăng tăng tăng tăng tăng tăng tăng tăng tăng tăng tăng tăng
So với ngày thường. Hải sản cũng tăng mạnh từ 20.
Giá thịt lợn tại các chợ dân sinh mua bán vẫn chậm.
Tuy nhiên, giá lợn hơi trên cả nước ngày hôm nay tăng đồng loạt từ 1 đến 3 giá.
Giá vàng trong nước vào sáng ngày 25 tháng 1 bất ngờ tăng vọt ở cả hai chiều.
Mua vào và bán ra ở tất cả các cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Vàng Doji niêm yết giá vàng ở mức 61,7 đến 62,35 triệu đồng một lượng.
Tăng 300.000 đồng một lượng so với chốt phiên trước.
Các loại gạo thơm, đặc sản gạo chất lượng cao như ST24, ST25 của Việt Nam xuất khẩu vào thị trường châu Âu EU.
Hiện chiếm tỷ trọng tới 70% lượng gạo xuất khẩu so với 64% của năm trước.
Dự báo năm 2022 tiếp tục tăng trưởng tốt.
Vào sáng ngày 25 tháng 1, chính quyền Quảng Tây Trung Quốc đã chính thức khôi phục thông quan tại Pò Trài.
Phía Việt Nam là cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn.
Thưa quý vị, đợt dịch Covid-19 vừa qua đã để lại những tác động tiêu cực đối với nền kinh tế.